Văn phòng Thủ tướng Anh Rishi Sunak thông báo sẽ hoãn công bố dự thảo ngân sách sang ngày 17 tháng 11 tới đây.
Thay vì vào ngày 31 tháng 10 như kế hoạch ban đầu.
Bộ trưởng Tài chính Anh Jeremy Hunt nhận định sự trì hoãn này là phù hợp với tình hình hiện nay.
Trong bối cảnh Anh vừa có thủ tướng mới và vì triển vọng ổn định dài hạn của nền kinh tế.
Việc trì hoãn công bố hơn 2 tuần là cách tốt nhất để đảm bảo chính phủ đưa ra quyết định đúng đắn.
Ông nhấn mạnh ưu tiên hàng đầu của chính phủ là ổn định kinh tế và phục hồi lòng tin.
Do đó, kế hoạch tài chính trong trung hạn sẽ đóng vai trò rất quan trọng.
Bộ trưởng Hans khẳng định kế hoạch này cũng phải dựa trên những dự báo kinh tế và tài chính công chính xác nhất.
Vì vậy, ông và Thủ tướng quyết định công bố kế hoạch vào tháng 11 và đây sẽ trở thành dự thảo ngân sách mùa thu.